Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ, trưởng ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia.
Đã ký quyết định thành lập hai tổ công tác của Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm tra làm rõ dấu hiệu bất thường về kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười.
Tại hai hội đồng thi là Sở Giáo dục và Đào tạo Lạng Sơn và Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La.
Đối với môn toán, điểm số trung bình môn toán của Sơn La rất thấp.
Ở mức 3,43 điểm so với mặt bằng chung toàn quốc là 4,88 điểm.
Tuy nhiên, số thí sinh đạt điểm 9 đến 9,8 ở hội đồng thi này cao bất thường.
Có tới 30 thí sinh đạt điểm từ 9 trở lên.
Với môn vật lý, theo phân tích phổ điểm, trung bình môn vật lý của Sơn La là 4,03 điểm.
Thấp hơn mức trung bình quốc gia là 4,96 điểm.
Tuy nhiên, số thí sinh đạt điểm 9 trở lên là 13.
Trong khi nếu tỷ lệ theo phổ điểm, số thí sinh đạt điểm 9 trở lên chỉ có thể là 1.
Còn tại Lạng Sơn.
Theo thông tin từ các phụ huynh và học sinh.
Thí sinh có số điểm ba môn là toán, văn, lịch sử cao bất thường.
Ở mức 8 đến 9 điểm mỗi môn.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo các tổ công tác thực hiện nhiệm vụ.
Để sớm tìm ra lời giải cho những nghi vấn đang lan truyền trong mạng xã hội.